Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về các biến chứng nguy hiểm khi trẻ bị mắc bệnh quai bị.
Lưu ý trong điều trị và chăm sóc để hạn chế biến chứng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về phương thức lây truyền chính của bệnh quai bị là gì?
Quai bị là một bệnh lý thường gặp mà cái nguyên nhân gây bệnh là do virus và cái phương thức lây truyền là qua các dịch tiết của người bệnh khi ho, khi hắt hơi, khi nói chuyện lây truyền sang cho đối phương.
Một phương án khác mà bằng cách lây truyền, vì do virus có khả năng tồn tại trên bề mặt rất là lâu, bao gồm như là bàn, ghế, dụng cụ, đồ chơi, tay nắm cửa, nên là có hai phương thức lây truyền.
một là lây truyền trực tiếp và hai là lây truyền trực tiếp
Lây truyền gián tiếp thông qua các cái đồ vật xung quanh người bị bệnh.
Quai bị là một cái loại virus thì nếu nói chung thì nó khá là lành tính, trừ những trường hợp mà có những cái đặc điểm biến chứng thì nếu không thì virus quai bị có thể tự chăm sóc tự khỏi, nhưng nó lại rất hay gây thành dịch.
Thời gian lây bệnh của virus quai bị có khi từ trước khi bắt đầu có dấu hiệu của các cái triệu chứng, ví dụ như sốt này, sưng đau tuyến mang tai hoặc là các cái biểu hiện ho hắt hơi.
Và sau khi khỏi bệnh vài ngày cho thậm chí đến hàng tuần vẫn có thể khả năng lây tiếp nha các bạn nhé.
Và nếu như mà không được điều trị kịp thời, bệnh quai bị có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm như thế nào với sức khỏe của trẻ thưa bác sĩ?
Virus quai bị mình nói nôm na mọi người hay biết nó đến như những cái tổn thương về đường sinh dục của người lớn khi hồi bé còn bị quai bị.
Cái này là do cái biến chứng của virus nó có thể gây ra viêm tinh hoàn ở trẻ nam và viêm buồng trứng ở trẻ nữ.
Nhưng một số các cái biến chứng ít gặp hơn mà mọi người ít nhắc tới hơn bao gồm như điếc hoặc là viêm não, viêm màng não, viêm phổi hoặc những cái biến chứng bội nhiễm vi khuẩn đều có thể xảy ra.
Khi mà trẻ bị mắc bệnh quai bị thì các bậc phụ huynh thì cần lưu ý như thế nào về việc điều trị, về việc chăm sóc và từ đó thì để hạn chế các biến chứng có thể là nguy hiểm đến sức khỏe của trẻ, thưa bác sĩ?
Thứ nhất là mình muốn nói đến việc là virus quai bị nó lây.
Nên là khi mà đứa trẻ đã bị có dấu hiệu của quai bị và đã được xác định.
Là bệnh quai bị thì bạn nên cách ly đứa trẻ.
Nó sẽ lây xung quanh ra cho những trẻ khác và thậm chí có những người trưởng thành như bố mẹ hoặc cô gì ở trong nhà cũng có thể lây từ đứa trẻ.
Cái thứ hai là quai bị thì không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nó không có cái thuốc để là bị bệnh quai bị thì uống cái nước này để cho nó hết virus.
Nó không có.
Nhưng cái chăm sóc cơ bản giống như những cái virus thông thường thì bao gồm sẽ là nghỉ ngơi, hạn chế vận động, uống nhiều nước này, vệ sinh miệng mũi họng hợp.
Sạch sẽ này.
Ngoài ra thì cái việc có sử dụng kháng sinh hay không nó phụ thuộc vào các biểu hiện đi kèm, các tình trạng nhiễm trùng đi kèm.
Nếu em bé hoàn toàn không có nhiễm trùng gì, một đứa trẻ chỉ với các cái biểu hiện của virus thì chúng ta sẽ không sử dụng kháng sinh.
Việc sử dụng kháng sinh hay không, các bạn nên đưa con đến cho bác sĩ khám để bác sĩ kê, không nên tự ý sử dụng kháng sinh.
Trong đơn điều trị của quai bị, các thuốc tăng sức đề kháng thực ra là không cần thiết.
Tuy nhiên, trong trường hợp đứa trẻ quá mệt, quá yếu, sức.
Ăn kém, cái lượng ăn vào nó yếu thì một chút các vitamin tổng hợp cũng là tốt.
Trường hợp mình không dùng vitamin tổng hợp, mình có thể tăng cường hoa quả.
Một phần vấn đề nữa là do em bé bị sưng đau tuyến nước bọt nên là em bé ăn cũng sẽ khó.
Tuyến nước bọt tiết dịch nó sẽ kém và cái khả năng hòa trộn nước bọt đối với thức ăn nó cũng sẽ gây rối loạn tiêu hóa nhẹ chẳng hạn.
Thì bạn nên cho trẻ ăn mềm lỏng, dễ tiêu hơn bình thường một chút, sẽ giúp cho trẻ dễ ăn hơn.
Và cái thể trạng của đứa trẻ nó đỡ bị ảnh hưởng nhiều hơn. Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình. Bệnh quai bị ở trẻ.
một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình
Đầu tư cơ sở vật chất hiện đại cùng đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Bên cạnh việc đưa ra phác đồ điều trị, bố mẹ sẽ được bác sĩ tư vấn về chế độ dinh dưỡng.
Sinh hoạt nghỉ ngơi phù hợp để trẻ có thể nhanh chóng khỏi bệnh, hồi phục sức khỏe.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.